Theo nhận định của các cơ quan chức năng, diễn biến tội phạm mua bán người ngày càng có nhiều hướng phức tạp.
Đặc biệt các đối tượng đã có sự thay đổi về phương thức hoạt động, hướng vận chuyển để có thể lừa bán được các nạn nhân cũng như là qua mắt được các cơ quan chức năng.